Chiều ngày 29 tháng 12, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Chi cục Thú y và Chăn nuôi tỉnh.
Cùng chính quyền phường Long Bình, thành phố Biên Hòa tiến hành lập biên bản tịch thu, tiêu hủy hơn 2 tấn lợn nhiễm bệnh lở mồm long móng.
Được phát hiện tại hai lò mổ lậu.
Theo đó, toàn bộ số lợn bị nhiễm lở mồm long móng được lực lượng chức năng phát hiện tại hai lò mổ lợn lậu.
Do ông Trần Văn Khoa và bà Nguyễn Thị Huế làm chủ ở khu phố 3, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Cụ thể, thời điểm kiểm tra tại lò mổ của ông Trần Văn Khoa có 9 con và lò mổ của bà Huế có 17 con chuẩn bị giết mổ.
Với tổng trọng lượng hơn 2 tấn lợn hơi.
Trong đó, nhiều con lợn biểu hiện bệnh lở mồm long móng.
Qua lấy mẫu xét nghiệm, cơ quan thú y xác định lợn của hai lò mổ lậu trên dương tính với bệnh lở mồm long móng.
Do đó, toàn bộ số lợn trên đã được lực lượng chức năng lập biên bản tịch thu tiêu hủy theo quy định.
Đồng thời để phòng chống bệnh lây lan, ngành thú y và chính quyền địa phương cũng đã triển khai các biện pháp khử trùng khu vực hai.